Tin an ninh trật tự, tối qua Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông.
Nạn nhân bị phát hiện tử vong trong căn nhà hoang vào tối cùng ngày.
Vào khoảng 18 giờ tối ngày 5 tháng 2, một số người dân sống ở khu phố Phú Cường.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, đi ngang căn nhà bỏ hoang thì phát hiện một chiếc xe máy dựng ở bên trong.
Bên cạnh là một người đàn ông đang nằm bất động.
Kiểm tra thì phát hiện người này đã tử vong nên đã điện báo cơ quan chức năng.
Bước đầu xác định nạn nhân khoảng 40 tuổi, tử vong trong tư thế nằm ngửa, trên người mặc quần áo tối màu.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục xác minh danh tính của nạn nhân để.